Tại Hà Tĩnh, những thủ đoạn của các đối tượng trong đánh bắt và khai thác thủy hải sản trái phép.
Bằng sung điện, giã cào và thuốc nổ không chỉ khiến cho các loài thủy hải sản bị tận diệt.
Phá hủy hệ sinh thái khu vực đáy biển mà còn gây ra nhiều hệ lụy khác, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hàng chục chiếc tàu giã cào đã cập cảng Cửa Nhượng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Từ những loài thủy hải sản lớn cho đến các loài tôm cá nhỏ bé đều bị tận diệt bởi các mắt lưới giã cào.
Bà con ngư dân cho biết, những năm trở lại đây, nguồn lợi thủy sản trên vùng biển Hà Tĩnh đã giảm sụt rõ rệt. Tôi đổ cái lốc cá đánh đây kê kê thôi, nhưng nó có thể nó lổ mình đấy, dùng chuyển hết cả lốc. Gọi là đến khi cá mà lổi đếm lại nó có cái tia sáng đấy, nó lổ mình, nó lổ lốc này lổ lên lốc khác lổ liên tục, gọi là một đoàn quán là có mấy chừng khoảng mấy chục lốc thôi. Cho nên con cá từ càng ngày.
Không chỉ phá hủy môi trường sinh thái biển.
Tình trạng đánh bắt thủy hải sản trái phép bằng sung điện, thuốc nổ còn để lại những vụ tai nạn thương tâm.
Có những vụ tai nạn đã cướp mất đi lao động chính, khiến nhiều gia đình đã khó khăn nay càng khó khăn hơn. Anh bị một tai nạn ngoài biển bị mất chị thì bây giờ hay đau ốm, hay có bệnh đau đầu cho nên là không làm được cái.
Những hệ lụy do đánh bắt thủy hải sản trái phép gây ra là vô cùng nghiêm trọng.
Nó trực tiếp ảnh hưởng đến cuộc sống.
Mưu sinh của ngư dân khi thủy hải sản ngày càng cạn kiệt và phải mất nhiều năm mới có thể phục hồi trở lại.